Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh và nhiễu động gió đông nên trong đêm nay và ngày mai.
Khu vực Vịnh Bắc Bộ sẽ có gió đông bắc cấp 5, có lúc cấp 6.
Riêng khu vực Bắc của Biển Đông có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Ngoài ra, mưa rào và rông vẫn tiếp tục duy trì trên các vùng biển.
Khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp chỉ còn 4 đến 10 km, nguy cơ kèm theo lốc xoáy, gió giật trong cơn rông.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.